Trong khi chiến dịch tranh cử của Tổng thống Mỹ Joe Biden đang tuyên truyền đầy tự hào về số tiền kỷ lục 25 triệu USD.
Đã gây quỹ được trong sự kiện vận động tài trợ diễn ra vào tối 28 tháng 3 tại thành phố New York.
Với sự góp mặt của hai cựu chủ nhân Nhà Trắng là ông Barack Obama và ông Bill Clinton.
Thì đội ngũ tranh cử của cựu Tổng thống Donald Trump cũng không hề kém cạnh khi bắt đầu rò rỉ kế hoạch tổ chức.
Một cuộc vận động tài trợ với mức gây quỹ dự kiến cho đến thời điểm hiện nay là 33 triệu USD.
Cụ thể, ngày 28 tháng 3 giờ Mỹ, thành phố New York, bang New York chứng kiến sự xuất hiện của bốn đời Tổng thống Mỹ.
Lần lượt là Tổng thống thứ 42 Bill Clinton, ông Barack Obama, ông Donald Trump và nhà lãnh đạo đương nhiệm Joe Biden.
Trong đó, ông Clinton và ông Obama tham gia sự kiện gây quỹ đặc biệt cho chiến dịch tái tranh cử của Tổng thống Biden.
Những khách mời đặc biệt đã góp mặt trong chương trình tại khán phòng âm nhạc.
Radio City, trong đó có những người nổi tiếng như Queen Latifah, Lizzo, Ben Platt, Cynthia Erivo và Lea Michele.
Giá vé khởi điểm tham gia sự kiện là 250 USD, khoảng 6,2 triệu đồng, nhưng có người đóng góp đến nửa triệu USD.
Một số nhà tài trợ nhiều nhất được chụp ảnh chung với cả ba đời Tổng thống Mỹ, theo đài NBC News.
Trong lúc trò chuyện, người điều phối Stephen Colbert nói đùa rằng họ đang chứng kiến khoảnh khắc lịch sử.
Vì ba vị tổng thống đến New York.
Và không một ai phải hầu tòa.
Lời này nhằm tấn công khéo ông Trump, người phải ra tòa ở New York trong các vụ án dân sự lẫn hình sự.
Ông Clinton cũng cho rằng ông Trump, ứng viên tổng thống của Đảng Cộng Hòa, tận hưởng được vài năm tốt đẹp của nhiệm kỳ.
Vì đắc cử vào Nhà Trắng sau nhiệm kỳ của ông Obama.
Ông Clinton và Obama chia sẻ về những nỗ lực tái tranh cử của bản thân, do cả hai ông đều đắc cử hai nhiệm kỳ liên tiếp.
Những đề tài nhẹ nhàng hơn cũng được đề cập, như vị kem yêu thích của từng người.
Đài CNN dẫn lời Tổng thống Biden trong thông điệp kết thúc cuộc thảo luận.
Các bạn đều thuộc về đội ngũ tuyệt vời mà chúng tôi đang gây dựng và nỗ lực này chỉ mới bắt đầu.
Hãy cùng sát cánh với nhau, hãy cùng nhau chiến thắng vào ngày 11 tới.
Trước đó, ông Biden, Clinton và Obama đến nơi trên xe quái thú của Tổng thống Mỹ.
Ông Biden cũng mời ông Obama ngồi chuyên xa từ sân bay quốc tế John Kennedy.
Đài NBC News dẫn lời một trợ lý của ông Obama.
Theo nguồn tin của tờ The New York Times.
Trong lúc cuộc bầu cử Mỹ đang đến gần, Tổng thống Biden có thói quen gọi điện cho ông Obama để thảo luận về nỗ lực tái tranh cử.
Về phần mình, ông Obama lại thường xuyên gọi điện cho ông Jeffrey Zients, chánh văn phòng Nhà Trắng.
Và một trong những trợ lý hàng đầu vận hành chiến dịch của ông Biden.
Nội dung các cuộc gọi xoay quanh các chiến lược vận động và đưa ra những lời khuyên cụ thể.
Động thái thể hiện sự đoàn kết của các ông Biden, Clinton và Obama hoàn toàn tương phản với trường hợp của cựu Tổng thống Trump.
Cựu Phó Tổng thống Mike Pence từ chối ủng hộ sếp cũ. Ông George Bush, cựu tổng thống duy nhất của Đảng Cộng hòa còn sống.
Năm 2020 đã từ chối ủng hộ ông Trump và chưa có dấu hiệu cho thấy ông đổi ý trong cuộc bầu cử năm nay.
Sự đoàn kết của Đảng Dân Chủ đã mang lại chiến thắng quan trọng cho ông Biden về khía cạnh gây quỹ tái tranh cử.
Với hơn 26 triệu USD thu được, đệ nhất phu nhân Mỹ Jill Biden gọi chương trình ở thành phố New York là sự kiện gây quỹ hạ gục mọi sự kiện tương tự khác.
Và chiến dịch gây quỹ của ông Trump cũng phải thừa.

Reuters hôm qua dẫn lời một cố vấn tham gia chiến dịch của ông Trump trong cuộc họp qua điện thoại với báo giới.
Chúng tôi chẳng bao giờ gây quỹ nhiều như ông Biden.
Tuy nhiên, người này cho rằng sở dĩ Đảng Dân Chủ nhận được nhiều tiền hơn là do được nhiều tỷ phú ủng hộ.
Trong khi chiến dịch của ông Trump nhận được sự đóng góp đông đảo từ tầng lớp lao động của Mỹ.
Theo một nguồn thạo tin, chiến dịch của ông Trump sẽ tổ chức sự kiện gây quỹ vào ngày 6 tháng 4 tại bang Florida.
Với mục tiêu mang về 33 triệu USD cho cựu tổng thống của Đảng Cộng Hòa.
Hãng tin AP dẫn một số nguồn giấu tên trong đội ngũ cố vấn của ông Trump cho biết.
Cựu Tổng thống Mỹ sẽ có buổi tiếp xúc với các nhà tài trợ tiềm năng vào ngày 6 tháng 4 tại câu lạc bộ Mar-a-Lago, bang Florida.
Đứng ra chủ trì sự kiện này là tỷ phú John Paulson, người sáng lập quỹ phòng hộ John Co.
Một trong những tên tuổi nổi bật nhất của phố Wall trong 2 thập niên gần đây.
Cũng là ứng viên sáng giá cho vị trí Bộ trưởng Tài chính.
Nếu ông Trump đắc cử nhiệm kỳ tổng thống thứ hai.
Theo Axios, một số mạnh thường quân khác đứng ra góp tiền tổ chức hoạt động gây quỹ ngày 6 tháng 4 của ông Trump.
Là trùm hàng không vũ trụ Robert Bigelow, trùm sòng bạc Steve Wynn và tỷ phú tạp hóa New York John Catsimatidis.
Chia sẻ với Axios, một cố vấn giấu tên của ông Trump cho biết, cuộc gây quỹ sắp tới ở Mar-a-Lago có phí vào cửa là 250.000 USD.
Và các nhà tài trợ phải bỏ ra ít nhất 800.000 USD để được trở thành một chủ tịch trong chiến dịch tranh cử của ông Trump.
Trả lời phỏng vấn báo Financial Times, tỷ phú Paulson cho biết, mức hưởng ứng đối với nỗ lực gây quỹ của phe ông Trump là rất lớn.
Và sự kiện tại Mar-a-Lago đã gần cháy vé.
Truyền thông Mỹ nhận định số tiền tài trợ 33 triệu USD sẽ giúp giảm tải phần nào gánh nặng tài chính cho phe ông Trump.
Trong bối cảnh cựu Tổng thống Mỹ phải đối mặt với khoản tiền nộp phạt lên tới hơn 460 triệu USD.
Dù hôm 25 tháng 3, Tòa án New York đã đồng ý cho hoãn nộp khoản tiền này.
Nhưng ông sẽ phải trả khoản phí bảo lãnh 175 triệu USD trong.
Thời gian qua, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump nỗ lực giành đề cử của Đảng Cộng Hòa.
Và cố gắng thu hẹp khoảng cách khi bị đương kim Tổng thống Joe Biden dẫn trước trong cuộc đua tìm kiếm tài trợ.
Theo giới phân tích, điểm mạnh của Tổng thống Biden nằm ở cử tri đoàn tại các bang lớn, cùng với những số liệu tích cực về lạm phát.
Cách tổ chức bầu cử của hệ thống chính trị Mỹ khiến ông có lợi thế với tư cách của một đảng viên Dân Chủ.
Và sẽ nhận được sự ủng hộ ở một số bang lớn nhất của Mỹ.
Vào ngày bầu cử, chắc chắn ông sẽ nhận ngay phiếu bầu của cử tri đoàn ở các bang California và New York.
vốn có truyền thống ủng hộ Đảng Dân Chủ.
Ngược lại, ông Trump chắc thắng ở bang Florida.
Bên cạnh đó, dù hàng tiêu dùng ở Mỹ vẫn còn đắt so với một năm trước và đắt hơn rất nhiều so với chính quyền tiền nhiệm.
Song chỉ số lạm phát ở Mỹ đang giảm.
Nền kinh tế Mỹ nếu tiếp tục cải thiện trước ngày bầu cử tháng 11 tới sẽ tạo lợi thế cho Tổng thống Biden.
Trong khi đó, thành tích kinh tế và sự ủng hộ của các cử tri trung thành là điểm mạnh của ông Trump.
Bất kể biến động gì đang xảy ra trên thế giới, ở Ukraine, Israel, Syria hay eo biển Đài Loan.
Thì túi tiền là vấn đề mà hầu hết người dân Mỹ nghĩ đến khi bỏ phiếu.
Như vậy, cựu Tổng thống Trump có lợi thế vì trong nhiệm kỳ của ông, nền kinh tế Mỹ vận hành khá tốt.
Cùng với đó, ông Trump được sự ủng hộ rất lớn từ nhóm cử tri trung thành.
Bao gồm những người thuộc phong trào MAGA, đưa nước Mỹ vĩ đại trở lại.
Người Mỹ da màu và người Mỹ Latin vốn được hưởng lợi về kinh tế giai đoạn ông nắm quyền từ 2016 đến 2020.
Rất nhiều người đã bỏ phiếu cho ông vào năm 2016, 2020 sẽ tiếp tục ủng hộ ông một lần nữa.
Bất chấp những rắc rối pháp lý, ông Trump nhận được sự ủng hộ 100% của những người MAGA.
Đến nay, chính khách tỷ phú này đang vận động các nhóm thiểu số tốt hơn so với năm 2016.
Và điều khá chắc chắn vào ngày bầu cử là rất nhiều cử tri thuộc nhóm đối tượng này sẽ đi bỏ phiếu cho ông.
Về các hạn chế, với Tổng thống Biden, giới quan sát cho rằng ông đang phải đối mặt với rất nhiều vấn đề.
Trong đó tuổi tác và sức khỏe, cả thể chất và tinh thần là điểm yếu lớn nhất.
Thứ hai, nền kinh tế chưa phục hồi hoàn toàn. Rất nhiều người nghèo ở Mỹ trong tình trạng tồi tệ hơn so với 4 năm trước.
Thứ ba, tình trạng nhập cư bất hợp pháp đã trở thành một thảm họa mà chính quyền phải thừa nhận là chưa thể khắc phục.
Thứ tư, các cuộc điều tra tham nhũng liên quan đến con trai ông là Hunter Biden.
Cuối cùng là khoảng cách về mức độ nhiệt tình của cử tri, khi nhiều người dù không ủng hộ ông Trump.
Nhưng cũng không đi bỏ phiếu hoặc không bỏ phiếu cho ai, khiến ông Biden có thể bị thất thế so với đối thủ.
Về phần cựu Tổng thống Trump, thách thức đáng kể nhất là nhiều cáo trạng, nhiều phiên tòa.
Vốn không chỉ làm xấu đi hình ảnh cá nhân mà còn khiến ông tốn nhiều thời gian và sức lực cho mùa tranh cử.
Khi phải thường xuyên có mặt tại các phòng xử án.
Tuy nhiên, cử tri Mỹ đều cho rằng điều này không mới và trong các cuộc thăm dò, rất nhiều người vẫn ủng hộ ông.
Trong hoàn cảnh đó, cả hai ứng viên đều có những phát biểu quan trọng, được ví như cương lĩnh tranh cử.
Vạch ra đường hướng phát triển đất nước trong 4 năm tới để thu hút cử tri.
Với Tổng thống Biden, bản thông điệp liên bang được ông trình bày hôm 7 tháng.
Chỉ 2 ngày sau bầu cử sơ bộ siêu thứ ba, là cơ hội để củng cố vị thế, gạt bỏ những lo ngại về tuổi tác.
Và chứng minh cho cử tri thấy ông xứng đáng tiếp tục cầm quyền thêm một nhiệm kỳ 4 năm.
Ông phác thảo kế hoạch cho nhiệm kỳ thứ hai nếu tranh cử, nhấn mạnh những nỗ lực nhằm giảm giá thuốc kê đơn.
Cùng cam kết duy trì đạo luật chăm sóc sức khỏe giá cả phải chăng để đảm bảo bảo hiểm y tế cho người dân Mỹ.
Ủng hộ việc tăng thuế đối với các tập đoàn lớn và giàu có, cắt giảm thâm hụt ngân sách liên bang.
Những cam kết trên cũng được ông Biden cụ thể hóa trong ngân sách đề xuất cho năm tài khóa 2025, bắt đầu từ tháng 10 2024.
Trong đó phác thảo tầm nhìn chính sách cho nước Mỹ với một danh mục chi tiêu ước tính trị giá 7.300 tỷ USD.
Tương tự như một đề xuất chính sách trong năm bầu cử đối với cử tri.
Về đối ngoại.
Mục tiêu đảm bảo tương lai cho nước Mỹ và duy trì cam kết với các đồng minh và đối tác.
Nhất là các liên minh ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương, đảm bảo cạnh tranh và kiềm chế các đối thủ chiến lược là Nga và Trung Quốc.
Thúc đẩy hòa bình và an ninh ở Trung Đông, củng cố và nâng cao vai trò dẫn dắt của Mỹ tại các diễn đàn đa phương, đưa ra giải pháp cho các thách thức toàn cầu.
Cựu Tổng thống Trump cũng nêu một số cam kết trong bầu cử siêu thứ ba để thu hút cử tri.
Như mở chiến dịch trục xuất nội địa lớn nhất trong lịch sử Mỹ, thay thế Obamacare, đóng cửa Bộ Giáo dục và đưa toàn bộ công tác giáo dục trở lại các bang, xây dựng 10 thành phố mới.
Về đối ngoại, ông Trump tiếp tục yêu cầu các thành viên Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO tăng chi tiêu quốc phòng.
Tuyên bố nhanh chóng chấm dứt cuộc chiến tranh Nga-Ukraine, khôi phục lệnh cấm đi lại với công dân một số quốc gia Hồi giáo.
Trong chiến lược đưa việc làm trở lại Mỹ, ông cũng hứa sẽ tiếp tục thực hiện chính sách nước Mỹ trước tiên nếu đắc cử.
Đề xuất của ông còn bao gồm kế hoạch kéo dài 4 năm nhằm loại bỏ dần tất cả hàng hóa nhập khẩu thiết yếu từ Trung Quốc.
Cũng như ngăn chặn Trung Quốc đầu tư vào Mỹ và chấm dứt các khoản đầu tư của công ty Mỹ và Trung Quốc.
Theo các chuyên gia, so với năm 2020, Tổng thống Biden gặp nhiều khó khăn hơn tại kỳ bầu cử lần này.
Và cơ hội tái đắc cử của ông không vượt quá 50%, trong khi cánh cửa để ông Trump trở lại Nhà Trắng được cho là rộng hơn.
Các cuộc khảo sát trong tháng 1 và 2, thời điểm bắt đầu bầu cử sơ bộ cho thấy.
Tỷ lệ ủng hộ ông Trump cao hơn ông Biden với mức chênh lệch từ 2 đến 4 điểm phần trăm.
Tuy nhiên, thời gian gần đây, ông Biden đã nỗ lực ghi điểm với cử tri để chuẩn bị cho màn tái đấu.
Trong hai cuộc khảo sát tiến hành trong tháng 3 của Reuters và Civis Daily Kos.
Tổng thống Biden đã vươn lên dẫn trước ông Trump với cách biệt là 1%.
Mặc dù vậy, các kết quả thăm dò đều chỉ mang tính chất tương đối.
Chiến dịch tranh cử của hai bên được đánh giá là ngang tài ngang sức.
Với chiến lược vận động phù hợp và cục diện giằng co sẽ được duy trì trong một thời gian.
Chuyên gia Elizabeth Laurus thuộc Diễn đàn Thái Bình Dương có trụ sở tại Hawaii.
Nguyên chủ nhiệm khoa học chính trị và các vấn đề quốc tế thuộc Đại học Mary Washington cho rằng.
Yếu tố quyết định trong cuộc bầu cử tháng 11 tới là nhóm cử tri độc lập ở các bang chiến địa.
Nhiều khả năng ông Trump sẽ nhận được nhiều phiếu của người da màu và người Mỹ Latin ở các bang này.
Bên cạnh đó, ông Trump cần dốc toàn lực ở bang Michigan, nơi có nhiều cử tri Mỹ gốc Arab nhất.
Vốn phản đối việc Tổng thống Biden ủng hộ Israel trong cuộc xung đột với Palestine.
Cũng như hành động quân sự của Israel ở Gaza.
Vòng bầu cử sơ bộ sẽ tiếp tục đến tháng 6.
Trước khi hai đảng Cộng hòa và Dân chủ tổ chức đại hội toàn quốc vào trung tuần tháng 7 và tháng 8 tới.